Thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương chiều ngày 11 tháng 4 cho biết, bé TA 5 tuổi ở Nghệ An mắc hội chứng thận hư kháng steroid, bắt đầu điều trị từ tháng 1 năm 2023 tại khoa thận và lọc máu của bệnh viện.
Cuối tháng 1 năm 2024, trẻ vào viện trong bệnh cảnh huyết khối tĩnh mạch chủ dưới, được theo dõi, điều trị tại khoa thận và lọc máu và khoa huyết học. Trẻ được kiểm soát, sử dụng thuốc đều đặn theo phác đồ nên tình trạng cải thiện.
Tuy nhiên, do gia đình nhận thấy huyết khối không còn đáng ngại, đã tự ý ngừng sử dụng thuốc chống đông. Sau 2 tuần, trẻ xuất hiện triệu chứng sưng đau, phù hai chân, đặc biệt là ở chân phải.
Ngày 20 tháng 3 năm 2024, gia đình đưa bé TA vào viện địa phương thăm khám và ngay trong đêm trẻ được chuyển đến Bệnh viện Nhi Trung ương.
Thạc sĩ bác sĩ Trần Hoàng, khoa thận và lọc máu chia sẻ, bằng kinh nghiệm lâm sàng và xem xét tiền sử huyết khối của trẻ, chúng tôi nghi ngờ trẻ có huyết khối tĩnh mạch lớn làm cản trở dòng máu đổ về tim.
Ngay lập tức trẻ được làm các xét nghiệm cận lâm sàng, chẩn đoán hình ảnh, kết quả xác định trẻ có huyết khối lớn, liên tục từ tĩnh mạch đùi, chậu hai bên lan đến tĩnh mạch chủ dưới và tĩnh mạch thận.
Nguy cơ gây tắc mạch máu phổi và mạch máu não, đe dọa đến tính mạng nếu không được xử trí kịp thời.
Xuất phát từ tình trạng nguy kịch của bệnh nhi, sáng ngày 21 tháng 3, dưới sự chỉ đạo của tiến sĩ bác sĩ Cao Việt Tùng, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương.
Cuộc hội chẩn gồm 4 chuyên khoa: điện quang can thiệp, phẫu thuật mạch máu, ngoại tổng hợp, thận và lọc máu đã diễn ra để tìm giải pháp tối ưu, đảm bảo mổ cấp cứu an toàn nhất, cứu sống trẻ.
Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Đình Công, trưởng đơn vị điện quang can thiệp, phó trưởng khoa chẩn đoán hình ảnh vui mừng chia sẻ rằng.
Ngay từ khi hội chẩn, mục tiêu của chúng tôi là tiếp cận tĩnh mạch chủ dưới đoạn sau gan và trên thận, khơi thông dòng chảy tĩnh mạch chủ dưới, sau đó đặt lưới lọc để tránh huyết khối trôi về tim gây thuyên tắc phổi.
Rất may mắn, cuộc phẫu thuật diễn ra thành công.
Đánh giá siêu âm sau 8 giờ, trẻ tái thông dòng chảy tĩnh mạch thận hai bên, tái thông tĩnh mạch chủ dưới đoạn sau gan và ngang tĩnh mạch thận, không có bằng chứng huyết khối trôi về tĩnh mạch phổi hai bên.
Sau phẫu thuật, bệnh nhi được chuyển đến khoa điều trị tích cực ngoại khoa. Tại đây trẻ được thở máy, duy trì chức năng sống, dùng thuốc chống đông để đảm bảo không hình thành các huyết khối mới, kiểm soát tình trạng đông máu.
Tình trạng của trẻ ổn định, hồi phục tốt nên được cai máy thở sau vài giờ và được chuyển về khoa thận và lọc máu tiếp tục theo dõi điều trị ngay hôm sau.
Hiện tại, trẻ được kết hợp điều trị nội khoa, các chỉ số ổn định, lâm sàng được cải thiện, các triệu chứng như là sưng đau, phù thuyên giảm, bệnh nhi ăn uống bình thường sau phẫu thuật.
Trong lộ trình điều trị tiếp theo, trẻ sẽ được tiếp tục dùng các thuốc ức chế miễn dịch khác, đồng thời sử dụng thuốc chống đông theo phác đồ.
Các bác sĩ cũng tư vấn gia đình theo dõi tình trạng phù và nguy cơ tắc mạch của trẻ nhằm có những giải pháp thăm khám, nhập viện kịp thời.
Theo các bác sĩ, hiện nay xuất hiện hai loại hội chứng thận hư kháng thuốc chính là kháng corticoid và kháng steroid.
Tình trạng này thường xảy ra khi người bệnh phải điều trị bằng hóa chất, thuốc tây trong thời gian dài.
Nếu không can thiệp sớm và khắc phục kịp thời sẽ dẫn tới nhiều biến chứng nguy hiểm.
Hội chứng thận hư là biểu hiện của rối loạn chức năng thận khiến lượng protein bài tiết ra ngoài cơ thể vượt mức trung bình lớn hơn 3 gram trên một ngày.
Dấu hiệu điển hình là sưng phù toàn thân, tăng cân nhanh bất thường và tiểu ít.
Hội chứng thận hư xảy ra ở mọi lứa tuổi, đặc biệt là trẻ em.
Hầu hết các trường hợp hội chứng thận hư đều không có nguyên nhân cụ thể.
Tuy nhiên, một số đối tượng sau có nguy cơ mắc bệnh cao hơn, cụ thể là.
Bệnh nhân có tiền sử bị suy thận, viêm cầu thận, bệnh nhân mắc bệnh đái tháo đường, hội chứng lupus ban đỏ hoặc bệnh thận mãn tính.
Người điều trị thuốc tây trong thời gian dài, đặc biệt là các loại thuốc ảnh hưởng đến chức năng thận.
Người bệnh lạm dụng thuốc kháng viêm không chứa steroid và kháng sinh, thuốc giảm đau.
Bệnh nhân mắc các bệnh HIV, viêm gan B, viêm gan C và sốt rét làm tăng nguy cơ suy thận.
Người bệnh đã hoặc đang điều trị bệnh ung thư.
Hội chứng thận hư kháng steroid cũng cản trở việc điều trị bệnh suy thận và thận hư.
Các vấn đề về dạ dày như là đau và viêm dạ dày, tăng tiết dịch vị, xuất huyết dạ dày cũng là một trong những biến chứng của hội chứng thận hư kháng thuốc steroid.
Một số bệnh nhân bị suy thận nặng có nguy cơ biến chứng suy tim, giảm lượng kali trong máu nặng.
Những bệnh nhân mắc hội chứng thận hư kháng thuốc có nguy cơ cao bị đục thủy tinh thể, tăng nhãn áp gây lồi mắt, nặng hơn nữa là rối loạn chức năng hệ thần kinh.
Đặc biệt, người mắc bệnh tiểu đường có nguy cơ gặp nguy hiểm khi lượng đường trong máu tăng cao, gây hôn mê và làm bệnh tình trở nên nghiêm trọng hơn.
Tùy theo mức độ tổn thương thận nhẹ hay là nặng mà bác sĩ sẽ chỉ định điều trị bằng các phương pháp khác nhau nhằm giúp bệnh nhân thuyên giảm hoặc cải thiện bệnh trong một thời gian nhất định.
Một số cách điều trị hội chứng thận hư kháng thuốc như điều trị giảm phù nề, người mắc hội chứng thận hư nên kiêng ăn nhiều muối và nước nạp vào cơ thể.
Đồng thời kết hợp với các thuốc lợi tiểu có tác dụng đối kháng như là Aldactone, Veroshpiron hoặc bổ sung thêm Metolazone để tăng tác dụng của thuốc lợi tiểu.
Bù protein, hội chứng thận hư kháng thuốc dẫn đến một lượng lớn protein trong cơ thể bị mất đi nên người bệnh phải bù đắp bằng cách ăn nhiều thực phẩm giàu protein hoặc kết hợp với truyền plasma và albumin.
Kiểm soát huyết áp, hội chứng thận hư kháng thuốc khiến huyết áp bị rối loạn, làm tăng nguy cơ đột quỵ và xuất huyết não. Vì vậy, người bệnh sẽ được theo dõi và được chỉ định thuốc, phổ biến nhất là thuốc ức chế men chuyển.
Những bệnh nhân gặp hạn chế trong việc sử dụng thuốc corticoid và steroid cần lưu ý các biện pháp cải thiện sau.
Tăng cường bổ sung protein, canxi, vitamin D để hạn chế nguy cơ biến chứng loãng xương và suy dinh dưỡng.
Tuy nhiên, cần trao đổi kỹ với bác sĩ về lượng protein cần bổ sung.
Trong thời gian điều trị hội chứng thận hư bằng thuốc, bệnh nhân cần tham khảo ý kiến bác sĩ chuyên khoa về liều lượng của thuốc hoặc ngừng thuốc khi có dấu hiệu mệt mỏi.
Điều trị bệnh theo phác đồ điều trị hội chứng thận hư của bác sĩ, không tự ý mua hoặc ngừng dùng thuốc.
Xây dựng chế độ ăn uống khoa học, giảm thiểu các chất không tốt cho bệnh nhân suy thận.